Hiện thời điểm này, đồng bào Co ở huyện miền núi Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi vào vụ thu hoạch quế.
So với những năm trước thì giá quế năm nay tăng cao bất ngờ, có loại giá tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Chủ yếu là các đơn hàng xuất khẩu, khiến cho bà con miền núi rất phấn khởi.
Những ngày qua, anh Hồ Văn Tròn cùng người thân họ hàng liên tục đổi công để lột quế cho nhau.
Quế năm nay có giá cao nên anh thu hoạch sớm hơn một tháng.
Năm nay gia đình anh có hơn 2.000 cây quế lớn.
Nếu khai thác kịp thì vụ quế năm nay sẽ đem lại nguồn thu nhập cao cho gia đình.
Cái nào xấu thì mình lột, cái nào đẹp thì mình để lại. À. Quê thì có giá thì mình cũng làm thôi. Em bán phơi khô rồi bán. Phơi khô nó được hơn chút, còn riêng mình để cái tươi mình bán nó không có giá mấy.
Người nào mua được thì mình bán tại nhà luôn cũng được. Còn không mua được thì mình xuống dưới mình bán. Tại các điểm thu mua quế trên địa bàn huyện, giá quế dao động khác nhau.
Vỏ quế tươi có giá 25.000 đồng, quế khô có giá 56 đến 57.000 đồng.
Như vậy so với năm ngoái, tất cả từ vỏ quế, lá quế đều tăng giá gấp đôi.

Quảng Ngãi hiện có khoảng 1.200 hectare quế, chủ yếu ở các vùng cao Trà Bồng.
Quế trà bồng chất lượng cao, nhiều tinh dầu, được thị trường trong và ngoài nước ưa chuộng.
Các sản phẩm của cây quế từ vỏ lá quế đều được sử dụng để chiết xuất tinh dầu quế.
Xay thành bột để uống làm gia vị thực phẩm.
Theo các doanh nghiệp thu mua.
Dịch bệnh COVID-19 bùng phát nên nhu cầu các sản phẩm từ tinh dầu quế tăng cao.
Thị trường trong nước và nhiều đơn hàng xuất khẩu ra thị trường nước ngoài tăng đột biến.